Tối cao đề nghị truy tố ông Nguyễn Thành Tài, bà Dương Thị Bạch Diệp và 8 bị can khác khi để bà Dương Thị Bạch Diệp là đại diện pháp luật của công ty Diệp Bạch Dương có trụ sở tại quận 3 lợi dụng việc hoán đổi đất đai để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhà nước với số tiền 352 tỷ đồng. Cũng trong ngày 17 tháng 9, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt 5 bị cáo trong đường dây mua bán, vận chuyển ma túy xuyên biên giới do bị cáo Mật Quý Đông cầm đầu.
Theo đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Mật Quý Đông, sinh năm 1976, trú tại quận Tân Phú, tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy và 8 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Tổng hợp, Đông phải chịu án tử hình.